các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tạo điều kiện cho Linh chiếm đoạt phòng giao dịch Ninh Diêm với tổng số tiền khoảng 55 tỷ đồng. Trước đó, vào tháng 4 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố bắt tạm giam Lưu Thị Thanh Linh về hành vi tham ô tài sản.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1 cùng các đơn vị liên quan vừa phát hiện lô hàng quần áo có xuất xứ Trung Quốc nhưng lại ghi trên mác là Made in Việt Nam, có dấu hiệu giả mạo nguồn gốc với trị giá hơn 1,2 tỷ đồng.
Qua công tác kiểm đếm, cơ quan hải quan phát hiện 47 kiện hàng là hàng ngàn sản phẩm quần áo thành phẩm.
Trong container do công ty trách nhiệm hữu hạn Thịnh Hòa, địa chỉ tại GB6 GB7 Nguyễn Giảng Thanh, phường 15 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh, làm thủ tục nhập khẩu từ Trung Quốc về Việt Nam.
Trên hồ sơ khai là hàng xuất xứ Trung Quốc, song trên mác lại ghi Made in Vietnam và Made in Korea.
Ngoài ra, cơ quan chức năng còn phát hiện nhiều nhãn mác rời để gắn vào quần áo. Nếu số hàng này tung ra thị trường thì các đối tượng sẽ thu lợi rất lớn.
Trị giá lô hàng này ước tính khoảng 50.000 đô la Mỹ, tương đương hơn 1,2 tỷ đồng.
Từ giờ đến cuối năm, cơ quan hải quan sẽ tiếp tục tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại để bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, đặc biệt dịp Tết Nguyên đán khi nhu cầu của người dân tăng cao.
Tại Bình Định, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường vừa tiến hành kiểm tra cơ sở chiết đường cát tinh luyện tại số nhà 32 Phan Bội Châu, phường Lê Lợi, thành phố Quy Nhơn do bà Huỳnh Thị Thu Hà làm chủ và phát hiện nhiều sai phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 3 công nhân đang vận hành 4 máy chiết đường và đóng gói sản phẩm cùng 16 thùng đường cát trắng tinh luyện thành phẩm đóng gói hoàn chỉnh, chuẩn bị xuất ra thị trường.
Bao đường cát tinh luyện khác, tổng trọng lượng 550 kg đang tập kết trong khu vực sản xuất, chuẩn bị sang chiết.
Toàn bộ số đường trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và không có giấy phép sản xuất.
Mở rộng khám xét một kho chứa nguyên liệu tại số nhà 17 Phan Bội Châu.
Phát hiện trong kho chứa 58 bao đường cát trắng tinh luyện, tổng trọng lượng 2.900 kg, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ số tăng vật trên để tiếp tục điều tra.
Những ngày qua, người dân Quảng Ngãi vô cùng bức xúc khi hàng loạt doanh nghiệp đua nhau tập kết các bãi núi cát.
Qua kiểm tra đến nay, lực lượng chức năng công an tỉnh phát hiện có 3 doanh nghiệp tập kết bãi cát sai quy định, ảnh hưởng đến môi trường và giao thông.
Theo phản ánh của người dân phường Trương Quang Trọng, thành phố Quảng.
Bãi tập kết cát tại ngã ba đường Chánh Đông, Nguyễn Văn Linh hình thành cách đây khoảng 2 tháng.
Hoạt động vận tải cát về bãi tập kết gây ô nhiễm môi trường.
Vị trí bãi cát án ngữ ngay cửa ngõ vào thành phố Quảng Ngãi khiến người dân bức xúc.
Một lượng cát khổng lồ trên khu đất khá rộng đã tạo nên bức tường che chắn tầm nhìn người tham gia giao thông.
Thừa Thiên Huế. So với những tấm lưới vây trên tàu cũ mà ông Chiến đã làm nghề từ hàng chục năm nay, lưới của nghề bùng nhùng có đặc điểm mắt lưới to nên chỉ bắt được những con cá lớn.
Chính vì thế, trong vụ Nam với đối tượng đánh bắt chính là cá nục, tàu ông Chiến đã nằm bờ mất 3 tháng.
Sau khi mà tôi chuyển qua cái nghề bông dông ấy là làm là tàu to máy lớn mà thất thu quá nhiều, tổng nợ của tôi là 18 tỷ tư.
Hiện bây giờ tôi chỉ có làm một mùa nữa là không biết khi nào mà tôi trả hết nợ cho nhà nước.
Trên địa bàn xã có ba chủ phương tiện tham gia vay vốn và đóng thực hiện theo nghị định 67.
Qua theo dõi, chúng tôi được biết rằng ba chiếc tàu thăm dò số 7 này về cái năng lượng sản xuất và sản lượng thì không cao.
Khó khăn lớn nhất đối với các tàu số 7 mà nhất là tàu của ông Trương Văn Chiến đó là cái đặc thù ngành nghề sản xuất.
Nghề của sản xuất của Minh Chiến là có cái mặt lưới to hơn mặt lưới khai thác trước đây là mình vây.
Chính vì vậy cái sản lượng của ông Chiến là nó thấp hơn.
Những ngư dân như ông Chiến trước đây đều là những điển hình tiên tiến trong khai thác đánh bắt.
Chính vì vậy, họ mới được xét duyệt vay vốn từ Nghị định 67 để đóng tàu.
Tuy nhiên hiện nay, tình trạng nợ quá hạn diễn ra khá nhiều.
Ngoài nguyên nhân về chuyển đổi ngư lưới cụ không phù hợp thì tình trạng giá cả giảm mạnh trong năm nay càng đẩy ngư dân vào khó khăn.
Hiện nay có một số chủ tàu là vẫn gặp khó khăn, chậm trả việc trả lãi và vốn cho ngân hàng theo quy định.
Có rất nhiều nguyên nhân.
Thứ nhất á, là có một số hộ khai thác thực sự nhưng mà họ gặp khó khăn trong phương pháp đánh bắt vào mùa vụ và cái thị trường đầu ra.
Thời gian tới thì cũng sẽ là có rất nhiều chính sách để hỗ trợ cho họ, như là việc là cho vay vốn lưu động để đánh bắt.
Cho tàu và thuyền viên, và một vấn đề đó là cho vay vốn để mà sửa chữa ngư lưới cụ và tàu để tiếp tục khai thác.
Thừa Thiên Huế.
Có 40 tàu đóng mới theo Nghị định 67. Với những chủ trương tháo gỡ kịp thời sẽ góp phần hỗ trợ bà con ngư dân vượt qua khó khăn trước mắt, vươn khơi đánh bắt có hiệu quả trên ngư trường của Tổ quốc.
Quý vị thân mến, bóng đá là môn thể thao vua được khá nhiều người hâm mộ yêu mến.
Do đó, nhu cầu xem bóng đá của nhiều khán giả cũng ngày càng tăng cao.
Tuy nhiên, để mua được giá vé niêm yết của nhà nước là điều không hề dễ dàng.
Và để có được tấm vé vào sân xem trực tiếp, đôi khi người hâm mộ phải bỏ ra vài triệu.
Thậm chí là hàng chục triệu đồng để mua lại của dân phe vé, ghi nhận của phóng viên ANTV.
Theo ghi nhận của chúng tôi, khoảng trống rộng ngay trước cổng chính sân vận động Mỹ Đình.
Có tới hàng trăm các tiểu thương kinh doanh với nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó tập trung chủ yếu vào các dịch vụ như trông xe, bán cờ, áo tổ quốc, bán nước giải khát hoặc đồ ăn vặt.
Chúng tôi đang bán khẩu hiệu cờ quạt rồi băng rôn để cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Có 30.000 cái cờ thôi, giá rẻ và để phục vụ cho trận bóng đá của Việt Nam với Malaysia được sôi động và vui vẻ.
Thì một ngày một lúc đổ về sân vận động Mỹ Đình đông hơn.
Thì kèm theo đó những dịch vụ bọn anh bán cái cờ này từ 10.000 đến 50.000.
Giá cả tất cả đều hợp lý với người dân.
Các dịch vụ hàng hóa trong chiều tối nay cũng không quá đắt đỏ.
Theo đó, giá gửi xe máy giao động từ 20 đến 30.000 đồng, giá một chai nước lọc là 15.000 đồng.
Đặc biệt, các sản phẩm để cổ động.
Như áo, cờ tổ quốc, băng rôn, miếng dán mặt, kèn.
Giá giao động từ 5.000 đến 50.000 đồng.
Một số cửa hàng gần sân vận động Mỹ Đình mọi ngày chỉ làm dịch vụ ăn uống.
Hôm nay còn có thêm biển trông xe, phục vụ cho cổ động viên đi cổ vũ cho đội tuyển Việt Nam.
Tôi thấy hiện tại bây giờ thì số người bắt đầu đến để cổ vũ bóng đá Việt Nam.
Malaysia và Việt Nam thì rất là nhộn nhịp, bắt đầu là nhộn nhịp từ bây giờ.
Và tôi thấy tình hình các dịch vụ ở đây là giá về cái vé gửi xe.
Với là các dịch vụ băng rôn.
Cờ áo ấy, mà nước uống rất là giá rất là hợp lý so với túi tiền của người dân hiện tại bây giờ.
Có thể thấy dòng người hâm mộ đổ về sân vận động Mỹ Đình mỗi lúc một đông hơn.
Các hoạt động kinh doanh sẽ kéo dài từ giờ cho đến khi trận đấu kết thúc.
Giữa đội tuyển Việt Nam và Malaysia.
Theo đó, nhiều hàng bán đồ ăn nhanh có dịp đắt khách.
Phục vụ người hâm mộ mọi lúc mọi nơi.
Tuy giá thành đắt hơn so với bình thường nhưng không quá chát.
Nên người hâm mộ vẫn sẵn sàng chi trả.
thông tin vừa rồi
Rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.